Thưa quý vị, bảo trợ xã hội có thể nói là một trong những trụ cột quan trọng của công tác an sinh xã hội, được Đảng và Nhà nước đặc biệt quan tâm.
Theo đó, nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12 đã quán triệt các nhiệm vụ trọng tâm, đó là quản lý tốt sự phát triển xã hội, bảo đảm an sinh xã hội, nâng cao phúc lợi xã hội.
Thực hiện tốt chính sách người có công, nâng cao chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Trong quá trình phát triển, do chịu nhiều tác động của thiên tai, tác động của kinh tế xã hội như hiện nay và nhiều khó khăn khác.
Nhưng công tác bảo trợ xã hội tại Việt Nam, đặc biệt là các công tác bảo trợ đối với các đối tượng là người khuyết tật đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Giai đoạn những năm 90, cả nước đang ở giai đoạn chuyển đổi nền kinh tế xã hội tập trung quan liêu bao cấp sang kinh tế thị trường theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Sau đổi mới, mặc dù đã đạt được một số kết quả đáng mừng trong phát triển kinh tế, nhưng chiến tranh và cuộc khủng hoảng kinh tế trước đổi mới vẫn để lại hậu quả nặng nề.
Nguồn lực, khả năng của ngân sách nhà nước còn hạn hẹp, tạo ra gánh nặng lớn về an sinh xã hội.
Vì thế, việc quan tâm đến chính sách xã hội chỉ có thể tập trung nhiều hơn trong một số chế độ.
Đối với những người có công với cách mạng, thương bệnh binh và gia đình liệt sĩ.
Cũng vào thời điểm đó, cả nước ta có hơn 5 triệu người khuyết tật, hầu hết không có tay nghề, một nửa trong số đó không có việc làm, 1/3 còn mù chữ và chỉ có một con số rất nhỏ được nhà nước và xã hội giúp đỡ.
Và có gì giúp nấy, cho gì nhận nấy là cách thường thấy của các hoạt động mang tính bảo trợ xã hội thường gặp trước đây.

trợ giúp sinh kế giảm nghèo dạy nghề hỗ trợ vài vốn vật nuôi cho ba mươi sáu sáu trăm linh lượt người hỗ trợ gia đình người khuyết tật trẻ mồ côi tại xã xây dựng nông thuần mới cho trên ba mươi sáu lượt người cùng nhiều hoạt động khác